Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Cơ quan này vừa tiến hành bắt giữ 4 đối tượng về tội chặt phá rừng trái phép.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Quốc Sơn, sinh năm 1990, trú tại xã Thanh Thủy.
Lê Ngọc Trường, Hoàng Văn Thắng cùng chú tại xã Thanh An, Trần Văn Hải chú tại xã Thanh Thịnh.
Đều thuộc huyện Thanh Chương.
Từ đầu tháng 7 năm 2019, tại tiểu khu 996 thuộc địa bàn xã Thanh An, huyện Thanh Chương.
Các đối tượng trên đã chặt phá rừng tự nhiên để trồng keo.
Đến đêm ngày 30 tháng 7, khi các đối tượng dùng ô tô vận chuyển gỗ chặt phá rừng ra khỏi hiện trường.
Đến địa phận xã Thanh Hương, huyện Thanh Chương thì bị các trinh sát bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ gồm một ô tô hết thời hạn kiểm định, 6 mét khối gỗ tròn.
Hai cưa xăng và ba xe máy chạy trước dò đường.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.